Cơ quan công an thu giữ hơn 1.300 tài liệu giả các loại.
Gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, căn cước công dân, tem chống giả, các văn bằng, chứng chỉ cùng rất nhiều công cụ, máy móc để in ấn các loại giấy tờ giả như máy in, máy ép plastic, con dấu, máy in dấu nổi.
Đây là đối tượng làm giả giấy tờ chuyên nghiệp, có thể làm bất cứ loại giấy tờ nào khi có yêu cầu.
Đăng bài viết quảng cáo về giấy tờ, nội dung là đang làm những giấy tờ bằng lái xe rồi giả.
Thì họ sẽ liên hệ cho em qua Zalo hoặc là qua Facebook.
Rồi họ gửi thông tin chứng minh hai mặt với lại hình 34.
Khi em làm xong thì em sẽ gửi cho họ xem trước.
Nếu họ ok, họ nhận thì em sẽ qua Viettel Post em gửi.
Liên quan đến đường dây này.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã đấu tranh làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Do đối tượng Trần Thị Kim Hoa, 48 tuổi, trú tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn thông qua mạng xã hội.
Đã đặt Trần Đình Thành làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt số tiền gần tỷ đồng.
Các bị hại ở xã Mỹ Đức và xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ.
Xác định đây là một cái vụ án vô cùng khó khăn phức tạp.
Bởi vì qua điều tra chúng ta thấy rằng là đối tượng Hoa cùng với các đối tượng Phù Mỹ.
Làm giả là thông qua các đối tượng trên mạng xã hội.
Cho nên là xác định đây nó khó khăn ở chỗ là thông qua làm giả giấy tờ trên mạng xã hội.
Là mạng xã hội ảo, Zalo, Facebook.
Cho nên là không rõ thông tin về người làm giả, không rõ đối tượng làm giả.
Cơ quan an ninh điều tra cũng nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Tập trung các lực lượng cũng như là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và kết quả thì cũng đã điều tra làm rõ được.
Cái đối tượng mà cầm đầu và trực tiếp làm giả cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Là đối tượng Trần Đình Thành.
Thì đây cũng là một cái thành công lớn của cơ quan an ninh điều tra.
Trong việc mà triệt xóa cái đường dây mà làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Có thể thấy sự phức tạp và hệ lụy của vấn nạn giấy tờ giả là vô cùng lớn.
Nhiều đối tượng dùng giấy tờ giả để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, khoảng tháng 4 năm 2000.
Nguyễn Hồng Dương sinh năm 1995.
Lập công ty cổ phần EHA Group.
Nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán thực phẩm chức năng về mắt.
đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Bằng cách làm giả các giấy tờ của bệnh viện.
Mắt Trung ương, Sở Y tế Hà Nội.
Bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn bán hàng liên lạc với khách hàng.
Tự giới thiệu là nhân viên, bác sĩ của Sở Y tế Hà Nội.
Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết.
Nếu khách mua thuốc theo liệu trình.
Sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách.
Hồ sơ vàng, hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua.
Các đối tượng sẽ chuẩn bị thuốc.
Kèm theo giấy tờ giả do phần mềm tạo ra.
Với thủ đoạn trên.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Của khoảng hơn 700 người.
Trên khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy.
Thì chúng yêu cầu người dân là phải.
Bỏ tiền chi phí để làm.
Các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là.
Đều các đối tượng tự làm giả.
Và in hình có chữ ký con dấu của giám đốc.
Bệnh viện Mắt Trung ương và Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hoặc sử dụng những loại giấy tờ giả mạo.
Để thực hiện hành vi.
Lừa đảo đều là hành vi sai trái.
Và bị xử lý nghiêm theo pháp luật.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
Khi phát hiện dấu hiệu khả nghi.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Để kịp thời ngăn chặn.